Nhân kỷ niệm 72 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, ngày 2 tháng 9 năm 1945, ngày 2 tháng 9 năm 2015.
Hôm nay, lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại bến Nhà Rồng và nhà lưu niệm Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Đứng trước anh linh của người, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xin hứa với Bác.
Sẽ đoàn kết trên dưới một lòng, quyết tâm xây dựng thành phố xứng đáng là thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng, là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Nhân dịp này, lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ dâng hương.
Tại khu lưu niệm Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của đất phương Nam, thành đồng Tổ quốc.